chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Như là hộ khẩu và chứng minh thư để chúng tôi làm công tác xác minh rà soát. Đảo Vĩnh Thực hiện có 3.173 nhân khẩu, lực lượng công an xã đã tiến hành thu nhận hồ sơ, cấp căn cước công dân gắn chip cho tất cả các trường hợp đủ tuổi.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại vẫn còn khoảng 300 trường hợp sai lệch một số trường thông tin trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vì vậy, cán bộ địa bàn vẫn đang nỗ lực sớm nhất hoàn thành cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Cái chương trình mà làm căn cước cho công dân được bà con rất là ủng hộ.
Vì là đối với xã đảo thì việc đi lại của nhân dân rất là khó khăn.
Nhân dân được làm tại chỗ và các đồng chí công an đã phục vụ nhiệt tình không kể ngày đêm, kể cả làm đến tận gần khuya.
Phục vụ bà con hết lòng thì đúng là xứng đáng là công an nhân dân.
Nơi đảo xa còn những khó khăn vất vả.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, trong thời gian tới, Công an Vĩnh Thực sẽ tiếp tục nỗ lực, tập trung cao độ lực lượng.
Cho công tác cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Bên cạnh đó cũng sớm hoàn thiện dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo đúng tiến độ, đầy đủ, chính xác các thông tin.
Góp phần nâng cao chất lượng cải cách thủ tục hành chính, phục vụ hiệu quả công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội trên địa bàn.